Nhiệt độ là từ 24 đến 29 độ. Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm không mưa, ngày nắng, gió đông bắc.